Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay 22 tháng 7, cả nước ghi nhận thêm 5 ca mắc mới.
Các trường hợp này đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không lây ra cộng đồng.
Hôm nay là ngày thứ 97 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 401 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, chiếm 91.
Số ca còn đang điều trị là 36 ca, chiếm 9%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 12.484 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 114 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.239 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.131 người.